Mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Danh Thị Hà chú xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, Kiên Giang đã cầm dao đâm bạn nhậu tử vong.
Bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 3 tháng 10 năm 2021, trong khi ăn nhậu giữa Hà và Phạm Văn Lượn em là hàng xóm xảy ra cự cãi, thách đố đánh nhau nên em bỏ về nhà.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, biết chuyện em có chửi và thách Hà báo công an, Hà đã đến nhà em chửi mắng, đánh nhau thì được mọi người can ngăn.
Khoảng 10 phút sau em cầm một cây sẻng và một cây kéo đến thách thức đánh nhau với Hà. Tức giận, Hà chạy vào nhà lấy một con dao ra đâm làm em tử vong.
Ngoài mức án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền.

Vào trưa ngày hôm nay, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Tây Ninh đã bắt quả tang đối tượng.
Bắt quả tang tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà tại nhà của Nguyễn Thị Nhung ở ấp Thanh Hòa, xã Thanh Điền, huyện Châu Thành, thu giữ 240 triệu đồng và nhiều tang vật.
Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Nguyễn Thanh Tú, chú tại ấp Thanh Hòa đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tăng 35 đối tượng, thu giữ hơn 240 triệu đồng.
Bốn con gà và nhiều đồ vật tài liệu khác.
Qua làm việc ban đầu, cơ quan công an xác định tụ điểm đánh bạc được hình thành khoảng 2 tuần nay.
Để thu hút các đối tượng đến đánh bạc thì đối tượng Tú cùng với đối tượng Phan Văn Lựa, trú tại xã Thành Điền, huyện Châu Thành rủ dê lôi kéo các con bạc tham gia.